Trong vụ đông xuân 2015-2016, trên địa bàn huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk có gần 19.000 hộ dân có diện tích cà phê, hồ tiêu bị ảnh hưởng hạn hán, làm giảm năng suất, một số diện tích mất trắng và gây thiệt hại nặng nề.
Thực hiện chính sách hỗ trợ của nhà nước để khắc phục hậu quả hạn hán gây ra trong vụ đông xuân 2015-2016, thì đến nay huyện Cư Mờ Ga đã thực hiện xong phương án hỗ trợ tiền cho người dân.
Tuy nhiên, do kiểu làm việc tắc trách và thiếu trách nhiệm của cán bộ thôn buôn, tổ dân phố và chính quyền cơ sở nên đến nay đã bước vào mùa khô năm 2016-2017 nhưng vẫn còn hàng trăm hộ dân có diện tích cà phê bị hạn hán nhưng không được lập danh sách thống kê thiệt hại để hưởng chính sách hỗ trợ của nhà nước và gây bức xúc trong nhân dân.
Tình trạng người dân có diện tích cây trồng bị thiệt hại do hạn hán gây ra trong vụ đông xuân 2015-2016 nhưng không được lập danh sách để nhận hỗ trợ khôi phục sản.

tình trạng người dân có diện tích cây trồng bị thiệt hại do hỗ trợ của nhà nước và gây bức xúc trong nhân dân
tình trạng người dân có diện tích cây trồng bị thiệt hại do hỗ trợ của nhà nước và gây bức xúc trong nhân dân